Chiều ngày 6 tháng 11 tại Hà Nội, Cục Mỹ thuật Nhiếp ảnh và Triển lãm đã tổ chức khai mạc triển lãm tranh đồ họa các nước ASEAN lần thứ ba.
Đây là hoạt động văn hóa nghệ thuật ý nghĩa của năm 2020 khi mà Việt Nam đảm nhiệm cương vị Chủ tịch ASEAN.
Năm nay, ban tổ chức đã nhận được hơn 300 tác phẩm của hơn 180 tác giả đến từ 10 nước ASEAN.
Hội đồng nghệ thuật đã chọn ra 117 tác phẩm xuất sắc để trưng bày.
Cuộc thi là dịp để họa sĩ Việt Nam và họa sĩ các nước ASEAN được giao lưu, trao đổi, học tập những kinh nghiệm mới trong sáng tác.
Giới thiệu những tác phẩm về đất nước, con người mỗi nước, những vấn đề mà các nước ASEAN cùng quan tâm.
Đồng thời cũng là dịp để Việt Nam khẳng định vị thế của mình trên lĩnh vực văn hóa nghệ thuật nói chung và mỹ thuật nói riêng.
Triển lãm diễn ra từ nay đến hết ngày 25 tháng 11 tại Trung tâm Nghệ thuật Đương đại Vincom, Hà Nội.